để lãnh đạo xây dựng đơn vị cấp quyền điện hình với phong trào toàn dân bảo vệ nước quốc
đấy là một trong những điểm nhận quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh tật tử trên địa bàn
công an nghệ an chú trọng đầu tư nghiên cứu ứng dụng tiếp nhận công nghệ hiện đại
đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu tập trung thực hiện hiệu quả nhiệm vụ

trong năm hai nghìn mười bốn bộ công an công an tỉnh đã thống nhất triển khai hai phần mềm

Quốc triển khai đến công an cấp xã và một nhiệm vụ quan trọng là số hóa toàn bộ hồ sơ tài liệu hình thành phổ biến theo thông tư 08 từ năm 2018 đến năm 2024. Công an phường đã chủ động khảo sát các tiêu chí, những nội dung đề ra trong xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu và văn minh đô thị.
Từ đó quyết liệt tham mưu Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường ban hành các văn bản lãnh đạo chỉ đạo, triển khai thực hiện nghiêm, đảm bảo tiến độ.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải thực sự cầu thị, lắng nghe ý kiến góp ý của nhân dân.
Bám sát cơ sở, gần gũi, giúp đỡ nhân dân theo phương châm.
Lúc dân cần, lúc dân khó.
Có công an. Trong cái công tác cải cách hành chính vì nhân dân phục vụ thì quan tâm nhiều nhất đó là cái hoạt động tại bộ phận một cửa, cái tinh thần lễ tiết, thái độ phục vụ nhân dân trong các cái cuộc họp.
công an phường đã chủ động khảo sát các tiêu chí những nội dung đề ra trong xây dựng công an phường
Phát động tổ chức phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc có nhiều kết quả nổi bật, có nhiều cách làm hay, phát huy hiệu quả.
Thu hút được đông đảo tầng lớp nhân dân tích cực tham gia, tạo khí thế sôi nổi, lan tỏa trong hoạt động bảo vệ an ninh trật tự.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó đặc biệt quan tâm chỉ đạo tham mưu xây dựng, nhân rộng các mô hình điển hình tiêu biểu là hạt nhân.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại cơ sở như mô hình camera an ninh, mô hình giáo họ bình yên.
Không có tội phạm và vi phạm pháp luật.
Qua đó tiếp tục chỉ đạo đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp xây dựng, củng cố nền an ninh nhân dân.
Thế trận an ninh nhân dân, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, bảo đảm thiết thực, phù hợp với sự phát triển của đất nước.
qua đó tiếp tục chỉ đạo đổi mới nội dung hình thức phương pháp xây dựng củng cố nền an ninh nhân dân
Bên cạnh đó, Công an xã Quỳnh Vinh đã đẩy mạnh công tác cải cách thủ tục hành chính trên các lĩnh vực công tác của công an.
Làm tốt công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự gắn với công tác cải cách hành chính tiếp tục được đẩy mạnh với nhiều biện pháp, giải pháp thiết thực.
Tập trung ra soát, sửa đổi, bổ sung các quy định nhằm giảm thủ tục, rút ngắn thời gian, tạo thuận lợi trong giải quyết các công việc đối với tổ chức và công dân.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an.